Thưa quý vị và các bạn, mới đây lại thêm một tai biến y khoa chạy thận xảy ra tại Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa tỉnh Nghệ An.
Trong đó có 3 người phải điều trị tích cực. May mắn rằng không có trường hợp nào tử vong.
Trong cuộc họp báo vào sáng ngày 5 tháng 8, bệnh viện đã có trả lời về nguyên nhân được cho là do nguồn nước.
Sự việc này lại một lần nữa đặt ra cho chúng ta những câu hỏi trong hệ thống quản lý chất lượng và an toàn người bệnh ở Việt Nam.
Để hiểu rõ hơn về vấn đề này, mời quý vị và các bạn cùng đến với cuộc trao đổi của biên tập viên Mỹ Linh và Phó Giáo sư Hà Phan Hải An.
Phó Chủ tịch Hội Tiết niệu Thận học Việt Nam, nguyên trưởng khoa thận và lọc máu Bệnh viện Việt Đức ngay sau đây.
Xin mời chị Mỹ Linh. Vâng, xin cảm ơn trường quay S2. Và trước khi
Bước vào phần bình luận thì sau đây xin mời khách mời cùng quý vị khán giả chúng ta hãy cùng theo dõi một phóng sự ngắn do phóng viên thực hiện. Năm 2017, 8 bệnh nhân đã tử vong.

Tục lọc máu chu kỳ. Cả hai sự cố chạy thận xảy ra không khỏi khiến dư luận hoang mang lo lắng và đặt ra câu hỏi.
Đâu là tiêu chuẩn đối với những yếu tố nằm trong chu trình chạy thận để đảm bảo an toàn cho người bệnh?
Vâng thưa bà, xin bà cho biết là hiện nay chúng ta có một quy chuẩn như thế nào đối với một quy trình chạy thận nhân tạo ạ?
Chúng tôi có rất là nhiều quy trình để thực hiện một cái ca chạy thận nhân tạo.
Và bên cạnh đó thì chúng tôi cũng có những quy trình liên quan đến việc bảo dưỡng các cái hệ thống máy móc.
Và hệ thống nước thường quy.
Chúng tôi thực sự mà nói thì một cái gọi là quy trình thận nhân tạo nói chung thì nó quá lớn.
Và chúng tôi sẽ phải chia nó ra thành nhiều quy trình nhỏ để thực hiện theo từng bước của cái quá trình điều trị.
Ví dụ như là trong chạy thận nhân tạo thì chúng tôi có quy trình kết nối người bệnh với máy lọc máu.
Rồi sau ca lọc thì chúng tôi có cái quy trình kết thúc người bệnh để dồn máu về trả cho bệnh nhân.
Rất rất là nhiều quy trình và trong quá trình chạy thận nhân tạo chúng tôi có từng bước.
Và mỗi bước nó sẽ là một quy trình.
Vâng, như vậy là tất cả các quy trình và tất cả những bước đó chúng ta đều đã có những quy chuẩn cụ thể phải không ạ?
Vâng, chúng tôi có quy chuẩn cụ thể.
Theo bà thì tại sao mà chúng ta đã có một quy trình, quy chuẩn rõ ràng như vậy rồi mà lại vẫn xảy ra những sự việc đáng tiếc như vừa qua?
Cái sự cố ở trong đơn vị thận nhân tạo là những điều mà nó không phải chỉ xảy ra ở Việt Nam.
Nó còn có thể xảy ra ở trên toàn thế giới, bởi vì đây nó là cái đặc thù của nghề nghiệp.
Ngành của chúng tôi riêng về thận nhân.
Tạo nó có những cái nguy cơ nhất định.
Chúng tôi có những cái sự cố ở thế giới như là ở Brazil hay là ngay cả ở Mỹ cũng đã từng có những sự cố hàng loạt như vậy.
Và hầu hết những sự cố hàng loạt thì đều liên quan đến cái hệ thống nước.
Trong sự việc xảy ra tại Nghệ An hay là tại Hòa Bình thì đều có liên quan tới nguồn nước.
Vậy thì theo bà, làm thế nào để chúng ta kiểm soát được cái nguồn nước?
Và đâu là những cái giải pháp để có thể khắc phục được những sự cố liên quan đến nguồn nước trong chạy thận?
Chúng ta phải bảo dưỡng nó.
Chúng ta phải sửa chữa nó, thay thế vật tư định kỳ.
Việc nữa là chúng ta phải có một hệ thống giám sát tốt.
Tôi nghĩ rằng hiện nay cái vấn đề giám sát của chúng ta là còn thực sự là nó chưa thật là chặt chẽ.
Mình phải giám sát tốt thì khi đó mình mới biết được rằng đến thời điểm nào nó có những cái chỉ số cảnh báo.
Phải có một hệ thống giám sát chặt chẽ, đối chiếu với tất cả các quy chuẩn mà hiện nay chúng tôi áp dụng.
Thường là chúng tôi lấy theo quy chuẩn của quốc tế.
Bà có thể chia sẻ cụ thể hơn.
Là những cái bất cập còn tồn tại trong chạy thận nhân tạo thì chúng ta có những cái bất cập như thế nào mà có thể dẫn tới những sự cố như vậy?
Thực ra thì chạy thận nhân tạo nó đòi hỏi những cái tiêu chí về mặt kỹ thuật rất là cao.
Chúng tôi cũng cần phải có cái sự hỗ trợ rất là thường xuyên và liên tục của các cái nhân viên về kỹ thuật.
Máy móc phải được đảm bảo chuẩn xác.
Hệ thống nước phải được bảo dưỡng định kỳ.
Cũng có những trường hợp.
Chúng tôi không có đủ phương tiện để thay thế bởi vì chúng tôi phải chờ linh kiện.
Chúng tôi phải chờ các cái vật tư thay thế.
Hoặc là chúng tôi có thể không đủ khả năng để bảo dưỡng hoặc là để sửa chữa những cái lỗi.
Thì có thể phải mời chuyên gia.
Thì đấy là những cái mà có thể dẫn đến những cái lỗi.
Đất nước mình thì điều kiện kinh tế khó khăn.
Nhân viên bao giờ cũng cố gắng để tận dụng đến cái giây phút cuối cùng.
Thế thì điều đó nó cũng đồng nghĩa với việc là chúng ta sẽ phải đối mặt với những cái nguy cơ.
Và hơn nữa là ở.
Việt Nam mình nó hơi khác một số các cái nước là chúng ta phải sử dụng lại vật tư nữa.
Cho nên đấy cũng là một trong những cái điểm mà có thể dẫn đến những cái sự cố.
Theo ý kiến cá nhân của bà thì bà có thể đưa ra những giải pháp như thế nào?
Để có thể giảm thiểu hoặc là hạn chế bớt những cái hạn chế đó?
Tôi nghĩ rằng thứ nhất là cần phải có một cái tính chuyên nghiệp.
Cần phải có cái người người ta chuyên trách, phụ trách về vấn đề đó.
Và chúng ta phải có giao cho họ về mặt quyền hạn, chức năng.
Nhiệm vụ và cũng phải có những cái cơ chế để động viên khuyến khích.
Nếu như không có những người làm chuyên trách thì phải có một cái cơ sở để họ hỗ trợ cho mình về mặt kỹ thuật.
Và cái cơ sở đó phải được đảm bảo đủ năng lực để có thể giải quyết được những vấn đề này.
Bởi vì đây là những vấn đề rất là chuyên nghiệp.
Cái thứ hai nữa là chúng tôi nghĩ rằng cái vấn đề bảo dưỡng định kỳ ấy, nó đòi hỏi kinh phí.
Cho nên chúng tôi cũng mong rằng có những cái nguồn kinh phí nó đủ để chúng tôi có thể duy trì được.
Một cách an toàn và đều đặn.
Một cái mà tôi nghĩ rằng cũng rất là quan trọng đó là cái ý thức về việc bảo dưỡng định kỳ.
Về việc chăm sóc cho hệ thống máy móc định kỳ.
Vâng, một lần nữa xin được cảm ơn những chia sẻ của bà đã dành cho chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Vâng, cảm ơn chị Linh và cảm ơn tất cả các bạn.
Thưa quý vị, tại Việt Nam chưa có số liệu thống kê chính thức.
Nhưng ước tính có khoảng 5 triệu người bị suy thận và hàng năm có khoảng 8.000 ca bệnh mới.
Chỉ tính riêng bệnh nhân suy thận ở giai đoạn cuối cần.
Máu là đã vào khoảng 800.000 người, chiếm 0,1% dân số.
Vì thế, việc bảo đảm những yếu tố trong quy trình chạy thận nói riêng.
Và quy trình khám chữa bệnh nói chung là điều hết sức cần thiết.
Bởi nó có liên quan trực tiếp đến sức khỏe và tính mạng của người bệnh.